Chiều ngày hôm qua ngày 13 tháng 11, một vụ nổ lớn đã làm rung chuyển khu vực dành cho người đi bộ tại Taksim trên phố Istiklal nổi tiếng ở trung tâm Istanbul, thành phố lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ, khiến ít nhất là 6 người thiệt mạng và hơn 80 người bị thương. Phố đi bộ Istiklal chạy qua trung tâm Beyoglu, nơi có nhiều người nước ngoài và khách du lịch thường xuyên lui tới.
Vụ nổ xảy ra lúc 4 giờ 20 phút chiều giờ địa phương gây ra khung cảnh hỗn loạn. Số nạn nhân thương vong dự kiến sẽ còn tiếp tục tăng. Nhiều xe cứu thương và cảnh sát đã nhanh chóng được triển khai tới khu vực hiện trường. Các cửa hàng trên phố đã bị đóng cửa và phong tỏa để phục vụ công tác điều tra. Nguyên nhân vụ nổ hiện chưa được xác định.